Một tụ điểm đánh bạc ăn tiền vừa được công an thành phố Bạc Liêu triệt xóa, bắt giữ 16 đối tượng có liên quan.
Vào ngày hôm qua, Công an thành phố Bạc Liêu bắt quả tang 16 đối tượng đang tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền.
Tại một khu đất trống thuộc khóm 6 phường 2 thành phố Bạc Liêu.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 4 con gà trống, 26 xe máy và gần 20 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.